Tin vừa rồi đã kết thúc tiểu mục tin tức 24 giờ. Nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam sẽ tiếp tục chương trình ngay sau đây. Sau hai lần tạm ngưng hoạt động, sáng ngày 22 tháng 12, tuyến xe buýt đường sông ở thành phố Hồ Chí Minh chạy trên sông Sài Gòn đã chính thức hoạt động trở lại, góp phần vào việc phát triển du lịch, kêu gọi người dân sử dụng dịch vụ vận tải công cộng mới, từ đó kéo giảm ùn tắc giao thông. Trước đó, tuyến buýt đường sông số 1 Bạch Đằng Linh Đông đã phải tạm ngưng phục vụ hai lần từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 12 và từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 12 để chủ đầu tư tiến hành thi công cải tạo bến nổi và cầu dẫn.
Xuống ga tàu thủy ở bến Bạch Đăng.
Trong cái công tác vận hành này á, thì ngoài cái chỉnh chu tàu bè thì các cảng bến thì chúng tôi cũng luôn luôn phải.
Cải tạo, nâng cấp, sửa chữa để luôn luôn đạt được cái tiêu chuẩn an toàn cho hành khách. Thì trong cái quá trình mà thi.
Công sửa chữa cải tạo này thì hôm nay chúng ta đã đạt được là một cái bến rất là tốt đẹp và bền.
Vững, đủ chức năng, đủ công suất để trang trải các cái mô hình tàu thuyền của chúng ta, mà nhất là phương.
Ngay sau khi hoạt động trở lại, rất đông người dân và du khách quốc tế đã xếp hàng mua.
Vé lên tàu, tham quan ngắm cảnh thành phố từ góc nhìn trên phương tiện giao thông đường thủy. Đa.
Phần người dân sử dụng buýt đường sông để phục vụ du lịch.
Trải nghiệm nó mới.
Đi sông thì nó ngắm cảnh đường sông, không bị kẹt xe là trên phố.
Thì đi đường sông thì nó mới mẻ hơn, giống như đi trên sông thì nhìn được nhiều cái cảnh quan hơn.
Còn tuyến buýt sau bắt đầu hoạt động hơn một năm trở lại đây, theo báo cáo từ đơn vị quản lý.
Tuyến buýt trên đang có lượng khách tăng dần theo thời gian. Trong tương lai.
Tuyến buýt sông này là một giải pháp để giải quyết nhu cầu di chuyển của người dân.
Trước tình trạng hệ thống giao thông đường bộ ngày càng một dày đặc. Bên cạnh đó, thúc đẩy đa dạng hóa loại hình du lịch của thành phố Hồ.
Các doanh nghiệp ngành gỗ Việt Nam cũng đặt ra quyết tâm rất lớn trong việc nâng cao chuỗi.
Giá trị sản phẩm gỗ Việt trên thị trường thế giới. Điều này cũng tạo ra những thách thức.
Và cơ hội cho ngành gỗ Việt Nam trong bối cảnh thương mại toàn cầu hiện nay.
Công ty này trước đây chuyên sản xuất các sản phẩm đồ gỗ nội thất. Từ năm ngoái.
Để đón đầu khi các hiệp định EVFTA và CPTPP đi vào thực thi, công ty đã bắt đầu mở rộng sang sản.
Xuất ván sàn, xuất khẩu đi các thị trường Hoa Kỳ, Nhật Bản và Dubai. Nhà máy đang tiếp tục đầu.
Tư thêm máy móc hiện đại và chỉ 6 tháng nữa sẽ nâng sản lượng tăng lên gấp 4 lần.
Nếu như mà chúng ta đi được một cái bước sớm hơn để đón đầu nhận được những cái sự ưu.
Đãi, chúng ta sẽ có cơ hội thành công nhiều hơn. Và đó cũng là một trong những lý do mà chúng tôi.
Nghĩ rằng là cần thiết phải đầu tư một cái nhà máy ván sàn với một cái tiêu chí là chất lượng cao.
Hiệp định VPA FLEGT về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản mới được Việt Nam.
Ký kết với Liên minh châu Âu. Điều này đảm bảo gỗ Việt Nam nếu đạt quy chuẩn nguồn gốc sẽ dễ.
Dàng hơn khi đi vào thị trường này. Các cái hiệp định tự do cũng như cái hiệp định VPA này.
Chúng ta không nghĩ đơn thuần nó chỉ là món quà từ Thượng Đế mang xuống, mà chúng ta bao giờ.
Chúng ta muốn hưởng được những cái quyền, những cái lợi thế từ các hiệp định này, chúng ta cũng phải.
Thực hiện những cái nghĩa vụ và những cái cam kết trong các hiệp định. Các chuyên gia cũng phân.
Tích trong chuỗi giá trị của sản phẩm đồ gỗ, giá trị ở khâu thiết kế, thương hiệu hay phân phối lại.
Lớn gấp 3 lần giá trị sản xuất. Bởi vậy, hướng tới thị trường các nước trong EVFTA và CPT.
PPP, nơi các doanh nghiệp Việt Nam tập trung đầu tư vào thiết kế xây dựng được thương hiệu và hệ.
Thống phân phối đến tận tay người tiêu dùng thì ngành gỗ có thể đưa Việt Nam trở thành trung tâm.
Đồ gỗ nội thất của thế giới. Trong phần tiếp theo của chương trình, Công an Nhân dân và Quân đội.
Nhân dân phối hợp hiệp đồng thực hiện có hiệu quả chiến lược phát triển biển bền vững kinh tế Việt.
Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Thiết bị bay không người lái đang trở thành thách thức.
Đe dọa an toàn ngành hàng không.
Vào tối ngày hôm qua tại tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra chương trình dâng hương tưởng niệm 60 liệt sĩ.
Thanh niên xung phong đại đội 915 và lễ công bố đưa vào sử dụng khu di tích quốc gia đại đội thanh.
Niên xung phong 915. Tham dự chương trình có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng.
Bí thư Nông Đức Mạnh.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước, các ban bộ ngành trung ương, các tỉnh.
Thành phố, lãnh đạo nguyên lãnh đạo tỉnh Bắc Thái Thái Nguyên qua các thời kỳ, các bậc lão thành cách mạng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các thương bệnh binh, cựu chiến binh.
Cựu thanh niên xung phong, đại diện gia đình 60 liệt sĩ thanh niên xung phong đại đội 915, đội 91 Bắc Thái.
Vào đêm Giáng sinh cách đây 46 năm, máy bay Mỹ ào ạt đánh phá Thái Nguyên. Trận ném bom tàn khốc vùi nát thành phố Thái Nguyên, cướp đi hơn 200 sinh mạng.
Tại Gia Sàng, 60 thanh niên xung phong của đại đội 915, đội 91 Bắc Thái đã anh dũng hy sinh trong khi làm nhiệm vụ vận chuyển hàng cho chiến trường miền Nam.
Trên 60 liệt sĩ hy sinh khi chưa lập gia đình.
Nhiều người trong đó mới 17 tuổi.
Tuổi đẹp nhất của đời người.
Câu chuyện bi tráng của các anh hùng liệt sĩ đã được Đảng, Nhà nước ghi công, phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Phát biểu tại sự kiện, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ xúc động tưởng nhớ sự hy sinh anh dũng của 60 thanh niên xung phong vào đêm Noel năm ấy là sự mất mát to lớn nhất về người của lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam trong cùng một khoảnh khắc về thời gian.
Sự hy sinh ấy đã trở thành tấm gương sáng ngời.

hôm nay chính tại mảnh đất thiên liêng này chúng ta tổ chức dân hương tưởng niệm sáu mươi liệt sĩ thanh niên sung phong chín trăm mười năm
Sự hy sinh ấy cũng nhắc nhở các thế hệ người Việt phải kiên quyết bảo vệ những thành quả cách mạng đã giành được, giữ gìn độc lập tự do và toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Nhân dịp kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 29 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết quan trọng với tựa đề.
Công an nhân dân và quân đội nhân dân phối hợp hiệp đồng thực hiện có hiệu quả chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Truyền hình Công an Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn bộ nội dung bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trải qua nhiều giai đoạn, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo về bảo vệ quốc phòng an ninh, trong đó có bảo đảm quốc phòng an ninh khu vực biển, đảo.
Coi đây là một thành tố đặc biệt quan trọng của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nghị quyết số 09 ngày 9 tháng 2 năm 2007 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020, xác định định hướng chiến lược quốc phòng an ninh.
Đại hội lần thứ 11 khẳng định, mục tiêu nhiệm vụ quốc phòng an ninh là bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, giữ vững chủ quyền biển đảo.
Đồng thời xác định rõ mục đích, yêu cầu kết hợp đối ngoại với an ninh, quốc phòng.
Giải quyết các vấn đề tồn tại về biên giới, lãnh thổ, danh giới và thềm lục địa với các nước liên quan.
Ngày 22 tháng 10 năm 2018, Hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã ban hành nghị quyết số 36 về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trong đó xác định tăng cường năng lực bảo đảm quốc phòng an ninh, thực thi pháp luật trên biển là một giải pháp chủ yếu để thực hiện thắng lợi chiến lược.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, hai lực lượng Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với nhau.
Nội dung này được Bộ trưởng Tô Lâm nêu bật và nhấn mạnh trong bài viết của mình.
Hai lực lượng đã thường xuyên trao đổi thông tin, chủ động nắm chắc tình hình, thống nhất nhận định đánh giá tình hình khu vực biển, nhất là quan điểm, đối sách, hoạt động của các nước liên quan Biển Đông.
Tình hình an ninh trật tự tuyến biên giới biển, âm mưu, phương thức, thủ đoạn hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, các hoạt động tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến vấn đề biển, đảo.
Phối hợp chặt chẽ, thống nhất tham mưu với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương giải pháp có ý nghĩa chiến lược trong bảo vệ chủ quyền, an ninh biển đảo, xử lý tốt các tình huống phức tạp trên biển và ven biển.
Hai lực lượng đã chủ động phối hợp xây dựng và triển khai thực hiện có hiệu quả các phương án, kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội, đối ngoại của đất nước, hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, hội nghị quốc tế diễn ra tại khu vực ven biển, hải đảo.
Nổi bật là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện năm APEC 2017, tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng, góp phần quan trọng vào những thành công trong tiến trình hội nhập quốc tế, triển khai đối ngoại đa phương, củng cố xu hướng hòa bình, hợp tác, phát triển, nâng cao vai trò vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.

nổi bật là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện năm apec hai nghìn mười bảy triển khai đối ngoại đa phương
Trước tình hình đó, để tổ chức thực hiện hiệu quả giải pháp trọng tâm, tăng cường năng lực bảo đảm quốc phòng, an ninh, thực hiện pháp luật trên biển, Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng công tác phối hợp hiệp đồng giữa Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân cần được nâng lên tầm cao mới, chủ động, chặt chẽ hơn, trở thành nguồn sức mạnh để phát triển kinh tế biển bền vững, xây dựng, phát triển và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, trong đó cần chú ý một số nội dung sau đây.
Thứ nhất, phối hợp triển khai có hiệu quả nghị quyết số 36 và các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng về bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng khu vực ven biển, hải đảo thành các khu vực phòng thủ vững chắc.
Tăng cường phối hợp tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp để phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, toàn dân trong bảo vệ chủ quyền biển đảo, bảo vệ an ninh trật tự khu vực ven biển, đảo, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các sự kiện chính trị, văn hóa đối ngoại quan trọng diễn ra tại khu vực biển.
Thứ hai, tiếp tục phối hợp làm tốt công tác nắm tình hình, chủ động trao đổi, thống nhất đánh giá, dự báo tình hình liên quan đến nhiệm vụ quốc phòng an ninh khu vực ven biển, trên biển, đảo, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước có giải pháp phù hợp, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tập trung rà soát, hoàn thiện các phương án kế hoạch phối hợp, hiệp đồng giữa hai lực lượng và chủ động sẵn sàng ứng phó với các tình huống phức tạp xảy ra về an ninh trật tự tại khu vực ven biển, các tình huống quốc phòng trên biển, nhất là các tình huống an ninh phi truyền thống do biến đổi khí hậu, nước biển dâng, ô nhiễm môi trường.
Thứ ba, phối hợp tham mưu với Đảng, Nhà nước, thể chế hóa quan điểm phát triển bền vững kinh tế biển.
Gắn liền với bảo đảm quốc phòng an ninh, bảo đảm kết hợp chặt chẽ, hài hòa quốc phòng an ninh.
Với phát triển kinh tế xã hội khu vực biển đảo trong từng chiến lược, bước đi, chính sách phát triển.
Và trong từng dự án đầu tư.
Tập trung phối hợp rà soát, bổ sung các quy định, quy trình, thủ tục, điều kiện đầu tư các dự án phát triển kinh tế xã hội.
Khu vực biển liên quan đến quốc phòng an ninh, nhất là các dự án có vốn đầu tư nước ngoài, các dự án của tổ chức.
Phi chính phủ nước ngoài hoặc các dự án thuê sử dụng đất ven biển, mặt biển lâu dài.
Chủ động phát hiện, phối hợp ngăn chặn hoạt động lợi dụng hợp tác nghiên cứu đầu tư, kinh doanh, du lịch khu vực biển.
Để gây phương hại đến an ninh, lợi ích quốc gia Việt Nam.
Nghiên cứu, đề xuất quy hoạch khu vực dành riêng cho nhiệm vụ quốc phòng an ninh trong quá trình xây dựng.
Quy hoạch không gian biển quốc gia, quy hoạch tổng thể khai thác, sử dụng bền vững tài nguyên vùng bờ.
Thứ tư, tăng cường phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn cho dân cư, người lao động và các hoạt động kinh tế khu vực biển.
Bảo vệ tàu cá, ngư dân Việt Nam đánh bắt hải sản trong vùng biển Việt Nam, ngư trường truyền thống.
Điều tra xử lý các trường hợp tổ chức đưa tàu cá và ngư dân ra nước ngoài khai thác hải sản trái pháp luật.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm có tổ chức, xuyên quốc gia.
Các đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy, mua bán người, buôn lậu đường biển.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, nhất là trong quản lý cư trú, quản lý xuất nhập cảnh.
Quản lý người nước ngoài, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trọng tâm tại các khu đô thị, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu du lịch, dịch vụ, cảng biển.
Thứ năm, chăm lo, phối hợp xây dựng công an nhân dân và quân đội nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, làm nòng cốt bảo vệ chủ quyền, bảo đảm an ninh trật tự khu vực biển.
Lấy vững mạnh về chính trị tư tưởng, tăng cường tính đảng, tính nhân dân, đề cao ý thức trách nhiệm, kỷ cương, kỷ luật.
Là nền tảng nâng cao chất lượng tổng hợp, sức chiến đấu của lực lượng vũ trang nhân dân.
Phát huy vai trò của báo chí công an, quân đội, tuyên truyền về những chiến công, thành tích của lực lượng vũ trang.
Trong bảo đảm quốc phòng an ninh, bảo đảm trật tự trị an và an toàn cho nhân dân.
Và các hoạt động kinh tế khu vực biển, đảo, gương người tốt việc tốt.
Trong thực hiện phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng nền an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân.
Đấu tranh phản bác kịp thời những luận điệu sai trái, thù địch, chia rẽ, phi chính trị hóa lực lượng vũ trang.
Tiếp tục phối hợp nghiên cứu, đề xuất Chính phủ sửa đổi bổ sung Nghị định số 77/2010 NDCP.
Trong đó có cụ thể hóa các nội dung phối hợp thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và nhiệm vụ quốc phòng tại khu vực biển đảo phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Góp phần thực hiện thắng lợi chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Chuyển sang một thông tin khác, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp Đại tá Trăn Thong Hồng Khăm, trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại Việt Nam đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác, đồng thời tiếp đại tá tiến sĩ Bun Lặm.
Phay Say Sổm Bắt, tân trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Chúc mừng Đại tá Trăn Thong Hồng Khăm đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã triển khai các nội dung hợp tác năm 2018 đạt được nhiều kết quả, trở thành điểm sáng, trụ cột quan trọng.
Trong quan hệ hai nước, trong đó có sự đóng góp của Đại tá Trăn Thong Hồng Khăm.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới, dù công tác trên cương vị nào, Đại tá Chan Thong Hồng Khăm.
Sẽ tiếp tục có những đóng góp vào việc củng cố và thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào nói riêng.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại tá Trăn Thong Hồng Khăm tin tưởng.
Những năm tiếp theo, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tiếp tục gặt hái nhiều kết quả hơn nữa trên lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.
Đại tá Chan Thong Hồng Khăm khẳng định, trên cương vị công tác mới sẽ nỗ lực hết sức mình đưa quan hệ hợp tác.
Giữa hai quốc gia, hai bộ ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Cũng tại buổi tiếp, chào mừng Đại tá, Tiến sĩ Bun Lặm Phay Say Sổm Bắt sang nhận nhiệm vụ mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc nhiệm kỳ công tác của đồng chí đạt nhiều thắng lợi và thành công.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng trên cương vị mới của.